Chỉ thị 28 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về nâng cao chất lượng kết nạp đảng viên và rà soát sàng lọc đưa những đảng viên không còn đủ tư cách ra khỏi Đảng.
Hay gọi tắt là chỉ thị sàng lọc đảng viên, ra đời trong bối cảnh cuộc chiến phòng chống tham nhũng.
Chống các biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa lên cao, phù hợp với nguyện vọng của đảng viên cả nước và nhân dân nói chung.
Tại nhiều tỉnh thành phố thì việc triển khai chỉ thị 28 đang dần đi vào thực tiễn, góp phần nâng cao chất lượng đảng viên và các tổ chức cơ sở đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Bắc Giang.
Cũng giống như nhiều tri bộ khác tại khu vực nông thôn, công tác phát triển đảng viên tại thôn Rừng Chè, xã Đại Hóa, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang gặp rất nhiều khó khăn do thiếu nguồn kết nạp.
Sau nhiều năm phấn đấu, anh Trần Văn Phú, 47 tuổi, mới vinh dự được đứng trong hàng ngũ.
Tăng cường công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng. Trong năm 2017-2018, Tỉnh ủy Bắc Giang đã rà soát và đưa ra khỏi Đảng 626 đảng viên.
Chỉ có quản lý thường xuyên, giáo dục thường xuyên, rèn luyện thường xuyên đảng viên thì mới nâng cao chất lượng đảng viên và qua đó nâng cao chất lượng tổ chức cơ sở Đảng.
Và chúng tôi chỉ đạo là 100% các chi bộ phải xây dựng kế hoạch phân công nhiệm vụ đảng viên cụ thể, trừ các trường hợp được miễn công tác và miễn sinh hoạt đảng.
Việc phân công nhiệm vụ cho đảng viên là cơ sở để đánh giá chất lượng đảng viên cuối năm.
Cùng với Bắc Giang, việc đánh giá phân loại, rà soát và sàng lọc đảng viên đang được nhiều địa phương, đơn vị thực hiện bài bản.
Sức mạnh của Đảng không thể chỉ nhìn ở con số 5 triệu đảng viên mà phải nhìn vào thực chất.
Không dễ dàng khi thẳng thắn kiên quyết loại ra những đảng viên không đủ tư cách, nhưng đó là việc phải làm để nâng cao sức chiến đấu của Đảng, để Đảng trong sạch hơn, vững mạnh hơn.